Việc kết nối tiêu thụ nông sản trên nền tảng số là một trong những giải pháp hiệu quả giúp người trồng vải mở rộng thị trường tiêu thụ bằng cách tận dụng lợi thế về công nghệ.
Đây cũng là cách thức phù hợp với tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Bản tin tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Sau một thời gian xác minh, công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Cường ở xã Trường Trung, huyện Nông Cống về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự xưng là cán bộ của Thanh tra Chính phủ được biệt phái về Thanh Hóa, có nhiều mối quan hệ với những người làm việc ở các cơ quan chức năng trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa, đặc biệt là hậu huyện Nông Cống, nên Trần Văn Cường đã tạo được niềm tin với nhiều người.